Du lịch là ngành đón tin vui liên tiếp trong những ngày đầu xuân mới Giáp Thìn.
Theo Cục Du lịch Quốc gia, trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 2.
Ngành du lịch cả nước ước đón và phục vụ 10,5 triệu lượt khách nội địa, tăng 16,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Văn Miếu Quốc Tử Giám, một địa điểm văn hóa nổi tiếng của thủ đô Hà Nội, những ngày Tết vừa qua.
Đã đón đông đảo du khách trong và ngoài nước đến tham quan, xin chữ đầu năm.
Không chỉ nơi đây mà rất nhiều những địa điểm khác tại Hà Nội cũng có lượt khách đông đảo.
Ước tính trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, thủ đô Hà Nội đã đón 653.000 lượt khách.
Tăng trên 21% so với cùng kỳ năm trước. Tổng thu từ khách du lịch tăng trên 35%.
Còn tại tp hcm đón khoảng 1,8 triệu lượt khách du lịch.
Điểm nhấn đáng chú ý là khách quốc tế đến tp hcm trong dịp này ước tăng trưởng trên 15% so với cùng kỳ năm trước.
Các thành phố biển khác cũng đón lượng khách tăng.
Trưởng mạnh hai con số là Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tăng hơn 145%, thành phố Đà Nẵng tăng 37.